Thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 10, các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đã tiếp nhận hàng trăm ngàn người hồi hương.
Áp lực đè lên các công tác y tế, khu cách ly, chăm sóc sức khỏe cho người dân là không hề nhỏ.
Đáng lo ngại hơn, hàng trăm F cũng được bóc tách ra khỏi dòng người trở về quê hương.
Nhiều địa phương đang lâm vào thế khó.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho biết.
Với số lượng người dân về đông và liên tục như trên.
Tỉnh đã đưa về các địa phương phân nửa và vẫn đang tiếp tục tránh dồn ứ vào một điểm quá lâu.
Đối với việc khoanh vùng và sàng lọc tỉnh An Giang cũng gặp nhiều khó khăn vì số lượng quá đông.
Trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác test nhanh cũng dần cạn kiệt, phải kiến nghị chính phủ hỗ trợ.
Cũng theo ông Nguyễn Thanh Bình, các khu cách ly địa phương đang quá tải, tỉnh đang xem xét hướng cách ly tại nhà.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Đến thời điểm này, tỉnh đã tiếp nhận hơn 30 người dân về quê và con số này chưa dừng lại.
Trong tình hình dịch đang dần được kiểm soát, Đồng Tháp cũng sẽ tiếp nhận gần 20 người dân về quê tự phát.
Về vấn đề này, ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các địa phương kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch.
Nhất là khu cách ly, thiết bị y tế, thuốc v v phục vụ điều trị, xây dựng phương án để có sự chuẩn bị tốt nhất cho mọi tình huống.
Công an tỉnh tiếp tục thực hiện nhiệm vụ đưa các đoàn người dân về đến địa phương.
Các tiểu ban của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh hướng dẫn huyện, thành phố tổ chức xét nghiệm cách ly, đảm bảo an toàn tránh lây lan dịch, v v.
Ở Kiên Giang, Cà Mau cũng gặp phải tình trạng tương tự.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc F đã điều trị khỏi không quá 6 tháng.
Sau khi test nhanh âm tính thì thực hiện cách ly tại nhà trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine sau khi xét nghiệm âm tính sẽ cho cách ly tại nhà và xét nghiệm định kỳ theo quy định trong vòng 14 ngày.
3 ngày qua, có gần 7.000 người nộp đơn đề nghị được đi các tỉnh để đưa người thân, con cái trở về tp hcm.
Trong đó, gần 2.600 trường hợp được giải quyết.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Tp hcm cho biết sẽ tham gia đưa người dân tại thành phố có nhu cầu về quê.
Bộ Tư lệnh Tp hcm đề.
Nghị người dân có nhu cầu về quê hãy liên hệ với tổ dân phố, ubnd phường xã thị trấn nơi mình đang tạm trú để đăng ký.
Khi có số lượng và địa điểm địa phương nơi về của người dân, Bộ Tư lệnh thành phố sẽ phối hợp với các địa phương để tổ chức đón tiếp.
Trước khi đưa người dân lên đường về quê, cơ quan chức năng của thành phố sẽ tổ chức xét nghiệm, khám sức khỏe để đảm bảo an toàn.
Trường hợp người dân cần được hướng dẫn thêm, có thể gọi đường dây nóng để cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm.
Thông tin qua số 069 652 401 và 02.
Bộ Tư lệnh tp hcm thông tin.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều đã ký ban hành hướng dẫn quy định đối với người ra vào tỉnh Bạc Liêu.
Theo đó, người dân ra khỏi tỉnh Bạc Liêu không cần phải xin phép, nhưng người vào tỉnh phải được sự cho phép của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hoặc người được chủ tịch tỉnh phân.
Về thủ tục, Ủy ban Nhân dân cấp huyện chịu trách nhiệm tiếp nhận văn bản đề nghị vào tỉnh của người dân để chỉ đạo kiểm tra, xác minh thông tin và báo cáo đề xuất Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét có văn bản chấp thuận.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp và người dân đi lại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh và ngược lại, từ ngày 1 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản hướng dẫn cho các đối tượng được cấp phép.
Cụ thể, đối với việc cấp phép cho người dân tp.

Chéo. Tại Bình Thuận, Chủ tịch UBND tỉnh ông Lê Tuấn Phong đã ký văn bản khẩn yêu cầu chấn chỉnh việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Phan Thiết. Trong đó, Chủ tịch UBND tỉnh này phê bình Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết nghiêm túc chấn chỉnh và khắc phục những tồn tại.
Trước đó, Chủ tịch tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong, Phó Chủ tịch tỉnh Bình Thuận Nguyễn Minh cùng các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bình Thuận đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 ở thành phố Phan Thiết. Qua kiểm tra thực tế,
Vẫn còn nhiều nội dung công việc mà Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết triển khai thực hiện chưa đúng, chưa hết trách nhiệm theo chỉ đạo của Bình Thuận, thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cụ thể, một số phường xã và người dân chưa thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Công tác tuyên truyền chưa hiệu quả, nhiều người dân chưa rõ khu vực nào áp dụng chỉ thị số 16, chưa thông tin nhiều về sự nguy hiểm, sự lây lan của dịch bệnh.
Người dân vẫn ra ngoài khi không có việc thật sự cần thiết, các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, người bán hàng rong vẫn tiếp tục hoạt động do chưa được cơ quan chức năng thông báo dừng. Hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của các đội tuần tra lưu động của thành phố, các phường xã còn ít, chưa nghiêm.
Việc kiểm tra phương tiện, đối tượng lưu thông qua các chốt còn lòng, việc bố trí các chốt cho khu vực thực hiện chỉ thị 16 chưa hợp lý, việc thông báo xét nghiệm đến người dân còn chậm, chưa quy định cụ thể khung thời gian.
Trước những tồn tại nêu trên, Chủ tịch tỉnh Bình Thuận phê bình và yêu cầu Chủ tịch thành phố Phan Thiết nghiêm túc chấn chỉnh và khắc phục những tồn tại hạn chế trên để khống chế dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.